Thông tin đầu tiên từ Quảng Ninh. Trong lúc tàu du lịch Vịnh Hạ Long tỉnh Quảng Ninh.
Đang về bến để neo đậu, một nam du khách lên mũi tàu rồi bị rơi xuống biển tử vong.
Cụ thể vào chiều ngày 14 tháng 5, tàu du lịch số hiệu QN 8905 chở 15 du khách.
Tham quan Vịnh Hạ Long từ hang Sửng Sốt trở về cảng tàu quốc tế Hạ Long.
Phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long neo đậu để trả khách.
Khi tàu đang chuẩn bị cập bến, nam du khách Nguyễn Ngọc Phát, 43 tuổi.
Trú tại Cần Thơ đi lên mũi tàu đứng và bị rơi xuống biển.
Mọi người trên tàu đã mau chóng ném phao xuống biển để ứng cứu nhưng nạn nhân bị mất tích.
Đến 21 giờ ngày hôm qua, lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã tìm thấy thi thể của nạn.